Cục Thuế thành phố Hà Nội tiếp tục công khai 112 đơn vị nợ thuế phí và tiền sử dụng đất với số nợ hơn 138 tỷ đồng.
Trong số 112 đơn vị mới công bố, có hai chủ đầu tư nợ tiền sử dụng đất là công ty cổ phần công trình giao thông 1 nợ hơn 3,6 tỷ đồng.
Và công ty cổ phần Lilama Hà Nội nợ 714 triệu đồng.
Được biết, số nợ này tính tại thời điểm 31 tháng 10, còn lại 110 doanh nghiệp có tổng số nợ thuế, phí là gần 134 tỷ đồng.
Đáng chú ý, có số nợ lớn nhất trong nhóm này là công ty cổ phần tập đoàn Thạch Bàn gần 50 tỷ đồng.
Đứng thứ hai trong danh sách là công ty cổ phần Consersim Meco còn nợ hơn 25,5 tỷ đồng.
Một số doanh nghiệp có số nợ lớn khác là Công ty Cổ phần Đầu tư và Xây dựng Đô thị Hà Nội.
Nợ hơn 9,5 tỷ đồng.
Công ty cổ phần khoáng sản năng lượng Vân Phong nợ 5,3 tỷ đồng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đầu tư và dịch vụ tuổi trẻ Hà Nội nợ gần 4,9 tỷ đồng.
Công ty cổ phần Thịnh An nợ 4,8 tỷ đồng.
Công ty cổ phần công nghiệp Tùng Giang hiện nợ gần 3,3 tỷ đồng.